Thưa quý vị, ngày 24 tháng 7, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Đang củng cố hồ sơ, đề xuất xử phạt vi phạm hành chính chủ một khách sạn tại khu quy hoạch Hoàng Văn Thụ, thành phố Đà Lạt.
Về hành vi vi phạm các quy định về phòng chống dịch Covid-19.
Trước đó, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra khách sạn này gồm 10 phòng, trong đó có 6 phòng với 9 khách đang lưu trú.
Riêng ngày 23 tháng 7 có ba khách mới tới nhận phòng.
Hành vi trên của chủ khách sạn đã vi phạm các quy định về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó, kể từ giờ ngày 19 tháng 7, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo tạm dừng hoạt động các dịch vụ.
Trong đó có cơ sở kinh doanh lưu trú du lịch, kể cả loại hình canh nông cho đến khi có thông báo mới.
Ngoài ra, đối với 6 khách nhận phòng từ tháng 6 năm 2021, cơ sở lưu trú này cũng không vào sổ quản lý.
Không thực hiện việc khai báo lưu trú với cơ quan công an theo quy định.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.